Từ khi được công nhận di sản văn hóa thế giới, Hội An đã trở thành điểm đến hấp dẫn với du khách trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, trong quá trình phát triển, Hội An cũng đối mặt với không ít những thách thức phát sinh làm ảnh hưởng đến giá trị di sản.
Hiện chính quyền địa phương đang đặt ra nhiều giải pháp, trong đó chú trọng gắn phát triển du lịch dịch vụ với bảo tồn giá trị của di sản.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Thời gian qua, Hội An đã thực hiện tu bổ 424 di tích với tổng số tiền hơn 152 tỷ đồng.
Cùng với đó, nhiều sản phẩm du lịch độc đáo gắn liền với nhiều lễ hội, hoạt động văn hóa truyền thống đã tạo ra sức hấp dẫn đối với du khách.
Tuy nhiên, Hội An cũng đang phải đối mặt với không ít những thách thức phát sinh làm ảnh hưởng đến tính chân xác của di sản cũng như cảnh quan môi trường và cộng đồng.
tuy nhiên hội an cũng đang phải đối mặt với không ít những thách thức phát sinh làm ảnh hưởng đến tính chân sát của di sản cũng như cảnh quan môi trường và cộng đồng
Do vậy, thành phố Hội An cần phát huy hơn nữa vai trò của cộng đồng trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản. Đồng thời cần tiếp tục triển khai các phương án nhằm gắn khai thác với gìn giữ, bảo tồn các giá trị di sản Hội An.

Phát triển kinh tế gắn với bảo tồn và phát huy giá trị di sản Hội An.